Kính chào quý vị đang đến với bản tin an ninh thế giới của truyền hình Công an Nhân dân.
Vừa rồi là phần điểm qua những nội dung chính sẽ có trong bản tin ngày hôm nay.
Quý vị quan tâm xin đừng rời màn hình.
Giao tranh vẫn nổ ra tại thủ đô Khartoum của Sudan trong tối ngày hôm qua.
Bất chấp việc thỏa thuận ngừng bắn kéo dài 7 ngày giữa quân đội Sudan và nhóm bán quân sự.
Các lực lượng hỗ trợ nhanh RSF chính thức có hiệu lực.
Sau khi lệnh ngừng bắn có hiệu lực vào lúc 21 h 45 tối ngày 22 tháng 5 theo giờ địa phương.
Cư dân ở ngoại ô phía đông bắc của Khartoum vẫn ghi nhận các cuộc đụng độ.
Trong khi đó, ở phía nam thủ đô thì vẫn có những tiếng nổ từ các cuộc không kích.
Trước đó cùng ngày, trên mạng xã hội Facebook, RSF công bố một đoạn ghi âm.
Trong đó người đứng đầu của lực lượng này đã khẳng định RSF sẽ không rút lui.
Cho đến khi chấm dứt cuộc đảo chính của quân đội.
Vài giờ trước đó, đặc phái viên Liên Hợp Quốc về Sudan cảnh báo.
Giao tranh ở nước này có thể biến thành xung đột sắc tộc.
Và gây ra những tác động sâu rộng đối với khu vực nếu các bên tham chiến.
Không tôn trọng và duy trì lệnh ngừng bắn.
Đã có ít nhất 3 người thiệt mạng và 5 người bị thương trong một vụ tai nạn liên hoàn.
Xảy ra vào ngày 22 tháng 5 trên quốc lộ 101 ở Sunnyvale, bang California của Mỹ.
Theo cơ quan tuần tra đường cao tốc California, thì vụ tai nạn liên quan đến 6 phương tiện cơ giới.
Các quan chức cho biết là một xe bán tải đi theo hướng Bắc đã đâm vào dải.
Cách và 5 ô tô đi phía sau va chạm liên hoàn với xe bán tải này. Ba người thiệt mạng tại chỗ và 5 người bị thương đã được đưa đến bệnh viện địa phương.
Theo Bộ Giao thông Vận tải California, thì một số làn đường trên tuyến đường cao tốc này đã tạm đóng cửa để phục vụ công.

Nhưng nhiều nhất có thể. Và nếu ai đó.
Hết hơi hoặc cảm thấy đau nhức.
Anh ta chỉ cần dừng lại và nghỉ ngơi.
Mục tiêu của chúng tôi là để mọi người có cơ hội.
Ra sân thay vì ngồi ở nhà với một túi khoai chiên.
Để được tham gia vào đội bóng này.
Các cầu thủ cũng phải đáp ứng.
Các quy định liên quan đến trọng lượng cơ thể.
Cụ thể, chỉ số cơ thể.
BMI của một thành viên trong nhóm.
Phải là trên 31.
Tuy nhiên, nếu một cầu thủ nào đó.
Giảm cân, họ vẫn có thể tiếp tục.
Là một phần của đội bóng.
Luôn có câu hỏi về điều gì sẽ xảy ra.
Khi các đồng đội giảm cân.
Liệu chúng tôi có loại họ ra hay không?
Chúng tôi không làm điều đó.
Họ có thể ở lại với chúng tôi nếu họ muốn.
Chúng tôi là một cộng đồng.
Và họ cũng được phép chơi.
Chúng tôi có một quy tắc đặc biệt là tối đa.
Hai trong số những người hiện đang thừa cân lâu hơn.
Được phép tham gia trận đấu.
Cho đến nay chúng tôi đã có.
Những trải nghiệm tích cực.
Tôi rất vui khi được chơi bóng trở lại.
Bất kể thân hình của mình có ra sao.
Giải bóng đá dành cho người thừa cân.
Mới chỉ tập hợp các câu lạc bộ.
Từ một vài khu vực của Đức.
Ông Kraus hy vọng rằng.
Ý tưởng này sẽ được lan rộng khắp đất nước.